Thưa quý vị, sau hơn một ngày xét xử sơ thẩm nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Trần Phương Bình cùng 9 đồng phạm trong vụ án gây thất thoát ở DAB chi nhánh Hà Nội.
Ngày 17 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với 10 bị cáo.
Trong đó bị cáo Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB.
Đều bị viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án từ 14 đến 15 năm tù.
Về cùng tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tổng hợp với hai án tù trung thân của bị cáo Bình và 16 năm tù của bị cáo Xuyến.
Trong các vụ án trước, xét xử cùng với những sai phạm dẫn tới thất thoát tiền của DAB.
Mức án tổng hợp được Viện Kiểm sát đề nghị cho bị cáo Bình là chung thân.
Và cho bị cáo Xuyến là 30 năm, mức án tối đa của hình phạt tù có thời hạn.
Bị cáo còn lại bị đại diện viện kiểm sát đề nghị các mức án từ 2 năm tù treo.
Đến 9 năm tù giam cùng về tội danh.